Thưa quý vị, vào sáng nay tại Hà Nội, hàng chục cảnh sát đã có mặt phong tỏa khám xét.
Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2903S tại số 3 Lê Quang Đạo, Mỹ Đình, Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Lực lượng chức năng đã phong tỏa toàn bộ khu vực trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2903S.
Chủ phương tiện được đề nghị di rời khỏi trung tâm này để thực hiện công vụ.
Liên quan đến vụ án nhận hối lộ, môi giới hối lộ và giả mạo trong công tác.
Xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh thành phía Nam.
Mở rộng vụ án, chiều ngày 5 tháng 1, cơ quan cảnh sát giao thông công an tp Hcm.
Tiếp tục khám xét phòng đăng kiểm xe cơ giới Cục Đăng kiểm Việt Nam có trụ sở tại Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Trước đó vào ngày 29 tháng 12, Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết các bị can tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới đường bộ 9903G.
Đã nhận 6,5 tỷ đồng hối lộ để đăng kiểm trái quy định.
Các bị can đã bàn bạc thống nhất để thu tiền ngoài phí đăng kiểm theo quy định và phí đường bộ của các xe đăng kiểm.
Với số tiền từ 200.000 đến 500.000 đồng một xe.
Công an tp Hồ Chí Minh đã ra lệnh khám xét 14 trung tâm kiểm định, khởi tố 6 vụ án với 43 bị can.
Liên quan đến hành vi nhận hối lộ, môi giới hối lộ và giả mạo trong công tác.